Theo đó, trong năm 2016, Ngân hàng Nhà nước đã điều hành cung tiền hợp lý, thực hiện linh hoạt các giải pháp để giữ ổn định mặt bằng lãi suất.
Một số tổ chức tín dụng đã giảm lãi suất cho vay để hỗ trợ sản xuất kinh doanh.
Từ những biến động khó lường trên thị trường quốc tế, tỷ giá và thị trường ngoại hối diễn biến tương đối ổn định trong bối cảnh chịu sức ép.
Diễn biến tín dụng và cơ cấu tín dụng phù hợp với chỉ tiêu và định hướng điều hành của Ngân hàng Nhà nước.
Thị trường vàng về cơ bản ổn định và tự điều tiết tốt, xử lý nợ xấu đạt được những kết quả tích cực, hoạt động thanh toán không dùng tiền mặt và công nghệ.
Dịch vụ ngân hàng tiếp tục được phát triển mạnh mẽ, phù hợp với xu thế thanh toán của các nước trong khu vực và thế giới.
Trên cơ sở này, Ngân hàng Nhà nước cũng đưa ra một số giải pháp trọng tâm trong điều hành chính sách tiền tệ năm 2017 trên cơ sở chủ trương của Quốc hội.
Chỉ đạo của Chính phủ và các đánh giá nhận định về tình hình kinh tế tiền tệ năm 2017 nhằm đảm bảo ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, hỗ trợ tăng trưởng kinh tế ở mức hợp lý.
Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác.
Sau khi thực hiện các cảnh quay cho bộ phim Kong Skull Island tại Quảng Bình và một số nơi tại Việt Nam.
Ông Jordan Vogt Roberts, đạo diễn của phim, vừa trở lại Việt Nam.
Và đã trở thành người đầu tiên khám phá toàn bộ hang Sơn Đoòng.
Sự kiện này đã chứng minh được sức hút và sự hấp dẫn của du lịch hang động Quảng Bình.
Vừa qua tại Chày Lập Farm Stay ở Phong Nha, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình và công ty Oxalis tổ chức buổi gặp gỡ thân mật với ông Jordan Vogt Roberts.
Đạo diễn của phim Kong Skull Island.
Đây là lần thứ hai ông Jordan Vogt Roberts trở lại Quảng Bình sau khi ông cùng đoàn làm phim thực hiện các cảnh quay bộ phim trong năm 2000.
Tại buổi gặp mặt, vị đạo diễn đã bày tỏ sự biết ơn và tình cảm mà người dân cũng như lãnh đạo tỉnh Quảng Bình đã dành cho đoàn làm phim trong suốt thời gian thực hiện các cảnh quay tại đây.
Ông bày tỏ sự ngưỡng mộ trước vẻ đẹp của hang Sơn Đoòng và chia sẻ những cảm xúc của mình sau khi thám hiểm và chinh phục hang động đặc biệt bậc nhất thế giới Sơn Đoòng.
Việc vị đạo diễn trở lại Quảng Bình lần này cho thấy sức hút và sự hấp dẫn của du lịch hang động tại Quảng Bình.
Đây cũng chính là cơ hội quảng bá hiệu quả của du lịch Quảng Bình nói riêng và du lịch Việt Nam nói chung ra toàn thế giới.
Cũng liên quan tới tỉnh Quảng Bình, những ngày vừa qua, lực lượng chức năng tại nơi đây đã liên tiếp bắt được nhiều vụ pháo lậu, thu hơn 171 kg pháo các loại.
Cụ thể vào ngày 3 tháng 1, Phòng Cảnh sát Quản lý Kinh tế và Chức vụ Công an tỉnh Quảng Bình phát hiện và bắt giữ xe ô tô mang biển kiểm soát 73A 02295.
Do Đinh Xuân Bài sinh năm 1978, trú tại thôn Lâm Khai, xã Hóa Hợp, huyện Minh Hóa, vận chuyển 35 hộp pháo, trọng lượng 49 kg và Lê Hồng Thái sinh năm 1986.
Trú tại thôn Thanh Sơn, xã Quảng Thanh, huyện Quảng Trạch, đang chạy xe máy 73E1 24447 vận chuyển 85 hộp pháo và 30 quả pháo dài có tổng trọng lượng 92,3 kg.
Tiếp đó, trinh sát phòng PC 46 công an tỉnh Quảng Bình cùng phối hợp với công an Minh Hóa phát hiện hai đối tượng là Phạm Văn Đạt.
Sinh năm 1987 và Cao Anh Ba sinh năm 1990 đều trú tại thôn Lâm Hóa, xã Hóa Hợp, huyện Minh Hóa, đang mua bán trái phép 22 hộp pháo hoa với trọng lượng 30 kg.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã thu giữ số pháo trên và lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Hiện nay một số tuyến đường liên thôn, liên xã ở huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đã được xây dựng từ rất lâu, đang bị xuống cấp nghiêm trọng.
Đặc biệt do mưa lớn liên tục hơn 2 tháng qua đã gây.
Tình trạng lầy lội ở một số tuyến đường trên địa bàn ảnh hưởng lớn đến đời sống của bà con nhân dân.
Tuyến đường huyện DH37B có tổng chiều dài 5,2 km đi qua địa bàn ba xã Triệu Phong, Triệu Hòa và Triệu Đại.
Do đường giải bằng đất đỏ cấp phối lại đưa vào sử dụng lâu năm, trải qua nhiều trận mưa bão.
Nên đến nay, nhiều đoạn đường trên tuyến đường này đã bị xuống cấp nghiêm trọng, gây ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của nhân dân trong khu vực.
Coi như 2 tháng vừa rồi là coi như đường là coi như mưa liên tục.
Coi như cái xe lớn là chạy chạy là coi như ổ gà, coi như là thành hai bên hai cái đường giống như hai vùng hai cái sông rồi đấy.
Coi như thậm chí trong đợt gần gieo đây nữa là coi như nông dân mà đi chợ giống.
Vì phân mà ra ruộng vẫn được, xe ruộng có thể là kéo hai người đẩy đi cũng đi đó, mắc cái bánh cà mới đó.
Cho nên mong chính quyền cấp trên là quan tâm để tạo điều kiện cho thôn chúng tôi là có con đường đi.
Đứng trước thực trạng trên, để khắc phục tạm thời.
Chính quyền thôn Vân Hòa đã bỏ ra 14 triệu đồng và thuê 50 nhân công đổ 70 khối đá dăm lên những điểm bị lầy lội.
Sụt lún sâu để cho bà con đi lại.
Được biết đây là con đường độc đạo của người dân thôn Vân Hòa, muốn ra khỏi làng thì con đường này là con đường duy nhất.
đặc biệt hiện đang vào thời điểm xuống giống vụ đông xuân hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Số người và phương tiện lưu thông trên đường rất đông nên nguy cơ gây ra mất an toàn giao thông là rất cao. Con đường đã làm cách đây là mười mấy năm, khoảng 12.
Tìm mọi nguồn vốn để đầu tư là sửa chữa lại con đường cho là bà con của thôn Vân Hòa đi lại để giao lưu buôn bán.
Bà con đi làm lao động sản xuất, con em học hành, đặc biệt là trong cái dịp Tết Nguyên đán sắp đến.
Đời sống thuần nông của 2.000 hộ dân thôn Vân Hòa, xã Triệu Hòa, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị vốn đã khó khăn.
Nay lại càng chật vật hơn vì thiếu một con đường thuận tiện.
Chỉ cần một trận mưa nhỏ là đoạn đường tiếp tục xuất hiện những vũng nước lớn. Do vậy, nỗi khổ của người dân không biết đến khi nào mới chấm dứt. Trong phần tin quốc tế, Thổ Nhĩ Kỳ kêu gọi Iran chấm dứt vi phạm thỏa thuận ngừng bắn ở Syria. Hơn 150 tù vượt ngục ở Philippines. Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu hôm nay
do vậy nỗi khổ của người dân không biết đến khi nào mới chấm dứt
Cường việc tiếp nhận ý kiến công dân, chính phủ nước này vừa cho phép triển khai một số ứng dụng điện thoại thông minh.
Giúp người dân có thể trực tiếp gửi các ý kiến của mình tới chính phủ.
Việc áp dụng các ứng dụng điện thoại di động để tiếp nhận ý kiến.
Cũng như góp ý của công dân về các vấn đề đô thị là một trong những sáng kiến nằm trong chương trình chính phủ điện tử.
Vốn đang được áp dụng rất hiệu quả tại Hàn Quốc.
Ngày nay, đại bộ phận dân số, kể cả những người nghèo trong xã hội, đều có điện thoại di động.
Vì thế chính quyền thành phố đã xây dựng nhiều dịch vụ trên nền tảng điện thoại di động.
Nhằm tiếp cận tới nhiều người dân hơn, nhiều giải pháp sáng kiến trong dân chúng hơn.
Ứng dụng này dựa trên nền tảng công nghệ thông minh và mạng lưới internet được gọi là kết nối vạn vật.
Mô hình chính phủ điện tử của Hàn Quốc hoạt động rất hiệu quả.
Và quốc gia này đã nhiều lần nắm giữ vị trí đứng đầu thế giới.
Với ứng dụng này, bất cứ người dân nào cũng có thể gửi phản hồi.
Hay những giải pháp của họ về những vấn đề an sinh xã hội tới chính phủ.
Trong khi đó, tại Philippines, sáng nay, hàng chục tay súng đã tấn công vào một nhà tù.
Ở miền nam nước này để giải thoát cho hơn 150 tù nhân và làm cho một lính gác bị thiệt mạng.
Vụ tấn công giải thoát tù nhân xảy ra ở nhà tù huyện Bắc Cotabato trên đảo Mindanao.
Cuộc đụng độ giữa kẻ tấn công với lính gác đã khiến một người thiệt mạng.
Một tù nhân bị thương và 132 tù nhân trốn thoát.
Cảnh sát Philippines đang tích cực truy lùng những người này.
Giới chức cảnh sát nghi ngờ các tay súng tấn công có liên hệ với những nhóm ly khai người Hồi giáo.
Như Mặt trận Giải phóng Hồi giáo Moro và Abu Sayyaf.
Ngoài ra, các nhà chức trách chưa rõ tội phạm nguy hiểm có nằm trong số những người trốn thoát hay không.
Quân đội và cảnh sát cũng chưa xác nhận danh tính của kẻ tấn công hay động cơ vượt ngục là gì.
Bước sang năm 2017, các chuyên gia tiền tệ tại Anh cho rằng những chính sách kinh tế của chính phủ Mỹ.
Dưới sự lãnh đạo của ông Donald Trump sẽ khiến cho giới đầu tư ngần ngại nắm.
Đồng đô la Mỹ trong năm nay, nhất là trong bối cảnh Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB.
Tiếp tục nới lỏng chính sách tiền tệ và Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed nâng lãi suất.
Tờ Thời báo Tài chính của Anh dẫn nhận định của các chuyên gia kinh tế.
Trung Đông là khu vực điển hình về việc tích cực mua đồng euro.
Và các nước vẫn có mức thâm hụt tài chính khá lớn.
Trên thực tế, nếu đầu tư vào các tài sản chính, các nước Trung Đông có xu hướng chọn Mỹ.
Song nếu để tiêu dùng, họ thường chọn châu Âu.
Do vậy, khi phải bán các tài sản đầu tư để mua hàng hóa.
Các nước Trung Đông thường bán đô la Mỹ và mua đồng euro.
Bên cạnh đó, các nước ở khu vực châu Á hay châu Phi đều nhập khẩu hàng hóa.
Từ châu Âu nhiều hơn so với từ Mỹ.
Chỉ có khu vực Mỹ Latin là ưu tiên hàng hóa sản xuất tại Mỹ.
Giới phân tích cho rằng cần phải chờ đợi chính quyền mới của ông Donald Trump.
Sẽ triển khai chính sách kinh tế, các nhà đầu tư sẽ không mua vào đồng đô la.
Vì vậy, tỷ giá của tờ tiền này có thể đi xuống trong thời gian tới.